các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Lãnh đạo Bộ Ngoại giao. Về phía Việt Nam có Đại sứ Việt Nam tại Ấn Độ Tôn Sinh Thành và phu nhân, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao, trưởng đoàn SOM ASEAN Nguyễn Quốc Dũng, cán bộ nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại Ấn Độ.
Lễ đón được tổ chức trang trọng với một sân khấu lớn, được dựng tại ngay chính sảnh sân bay quân sự Palam.
Tại đây, đông đảo các diễn viên, nghệ sĩ Ấn Độ chào đón Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn cấp cao Việt Nam bằng những tiết mục nghệ thuật, ca kịch đặc sắc, vui tươi, đậm đà bản sắc văn hóa truyền thống của các dân tộc Ấn Độ.
Theo chương trình, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc sẽ hội đàm với Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi, thăm và nói chuyện với cán bộ, nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại Ấn Độ.
Tiếp đó, Thủ tướng dự phiên họp hẹp giữa các nhà lãnh đạo ASEAN và Thủ tướng Ấn Độ, dự hội nghị cấp cao ASEAN Ấn Độ, dự lễ phát hành tem kỷ niệm cấp cao ASEAN Ấn Độ, tham quan triển lãm 20 bức tranh về ASEAN Ấn Độ.
Thủ tướng cũng có hàng loạt các cuộc tiếp xúc song phương với lãnh đạo các nước tham dự hội nghị, lãnh đạo các tập đoàn lớn của thế giới và châu Á.
Italy mong muốn Việt Nam tiếp tục là cầu nối tới khu vực.
Đây là phát biểu của Thứ trưởng Bộ Chính sách Nông nghiệp, Thực phẩm và Lâm nghiệp Italy Andrea Olivero tại hội thảo với chủ đề Việt Nam, cánh cửa đến với châu Á, cơ hội các doanh nghiệp vừa và nhỏ của Italy ở Rome ngày 23 tháng 1 vừa qua.
Cuộc hội thảo do Phòng Thương mại Italy Việt Nam phối hợp với Đại sứ quán Việt Nam tại Italy tổ chức, với sự tham dự của nhiều đại diện doanh nghiệp Italy vốn đang quan tâm đến thị trường Việt Nam. L'Italia.
Chính phủ Italy rất hài lòng với đà phát triển hiện nay trong quan hệ giữa hai nước.
Italy và Việt Nam đang ở trong thời điểm tốt nhất của mối quan hệ song phương.
Hai bên liên tục trao đổi các đoàn cấp cao và tăng cường hợp tác phát triển. Kim ngạch thương mại song phương không ngừng gia tăng trong thời gian gần đây, đặc biệt kể từ khi hai nước thiết lập quan hệ đối tác chiến lược vào năm 2000.
Về phần mình, Đại sứ Việt Nam tại Italy Cao Chính Thiện khẳng định Việt Nam một thị trường mới nổi.
Là cửa ngõ để tiếp cận thị trường ASEAN.
Đây là cơ hội để các nhà đầu tư Italy tiếp tục đưa công nghệ cùng các loại hàng hóa chất lượng cao sang thị trường Việt Nam cũng như thị trường ASEAN.
Ngày 24 tháng 1, Ban chỉ đạo quốc gia năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào 2017 và năm hữu nghị Việt Nam Campuchia 2017 đã họp tổng kết nhằm đánh giá những kết quả đạt được trong năm.
Những trụ cột vững chắc trong quan hệ đối tác chiến lược của chúng ta. Hợp tác văn hóa giữa hai nước đã ghi nhận sự tăng cường đáng kể với việc mở Trung tâm Văn hóa Ấn Độ tại Hà Nội.
Ngoài ra, lượng khách du lịch tăng cao trong thời gian vừa qua là những bằng chứng khác về việc giao lưu văn hóa và tương tác giữa nhân dân hai nước ngày càng tăng. Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ của đại sứ. Thưa quý vị, đối với nhiều người, du lịch không chỉ là được đến với những vùng đất mới lạ, tận hưởng những kỳ nghỉ thư giãn với khung cảnh đẹp đẽ nên thơ, mà còn là những dịp được thăm thú và tìm hiểu những bài học, những câu chuyện đằng sau những chuyến đi ấy. Aceh, Indonesia là một nơi như thế, đã khơi gợi những ký ức đau thương về thảm họa đã từng xảy ra.
vâng xin cảm ơn những chia sẻ của đại sứ
Giúp tái hiện lại âm thanh và cơn hoảng loạn của trận sóng thần đã từng xảy ra. Bảo tàng gồm 4 tầng rộng 2.500 m2 này khởi công từ năm 2006 và khánh thành năm 2009. Từ đó đến nay đã thu hút rất nhiều du khách tham quan trong nước và quốc tế đến với Aceh của Indonesia. Đến với Aceh, từng ký ức đau thương của hơn 10 năm về trước đều dần dần được hiện lên rõ nét.
Đó là vào một buổi sáng ngày 26 tháng 12 năm 2004, trận động đất lên đến 9,1 độ Richter ngoài khơi Ấn Độ Dương đã đẩy hàng triệu tấn nước biển di chuyển về phía bờ với một tốc độ kinh hoàng.
Cấu trúc duy nhất còn trụ lại được là những thánh đường Hồi giáo.
Rất nhiều người đã sống sót khi ẩn nấp trong 27 thánh đường còn lại.
rất nhiều người đã sống sót khi ấn độ
Cứu sống. Giờ đây người ta bảo tồn nó như một chứng tích. Ở tầng 1 ngôi nhà là danh sách dài những nạn nhân thiệt mạng trong trận sóng thần.
Hiện hữu như một ký ức đau buồn đối với người dân nơi đây.
Thảm họa sóng thần năm 2004 đã và sẽ luôn để lại những đau thương mất mát.
Tuy nhiên mặt khác, nó lại cho thấy sức sống hồi sinh của vùng đất này vốn mạnh mẽ như thế nào.
Những năm sau thảm họa, các biện pháp cảnh báo, đối phó sóng thần đã dần được thiết lập.
Aceh đưa ra một chương trình ứng phó sóng thần.
Các tháp cảnh báo sóng thần được đặt xung quanh thành phố Banda Aceh.
Ngoài ra là các tháp sơ tán được xây dựng cao vài tầng, có khả năng chống chịu tác động của nước.
Có sân bay trực thăng trên đỉnh để người dân có thể chạy vào khi có cảnh báo sóng thần.
Ngay tại bảo tàng sóng thần Aceh cũng có một khu vực sơ tán ở tầng trên cùng.
Để luôn có thể ứng phó với những tình huống khẩn cấp nhất.
Những hình ảnh vừa rồi đã kết thúc chương trình Kết nối ASEAN.